Người dân sống trong các tòa nhà cao tầng tại nhiều nơi trên địa bàn thành phố Hà Nội đã cảm thấy có sự rung lắc nhẹ, gây chóng mặt và nghi là do động đất.
Nhiều khả năng những rung lắc nhẹ mà người dân cảm nhận thấy là dư chấn của trận động đất xảy ra tại khu vực biên giới tỉnh Vân Nam Trung Quốc.
Theo thông báo của Viện Vật lý Địa cầu Việt Nam, trận động đất này xảy ra cách huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu khoảng 118 km.
Khoảng 9 giờ 30 phút sáng nay, hàng trăm người dân đã hoảng loạn đổ ra đường phố Lương Yên sau khi bất ngờ thấy đồ đạc, mặt sàn nhà rung chuyển.
Và cho đến tận 11 giờ trưa, nhiều người vẫn chưa dám quay trở lại làm việc. Cứ tưởng là mình chỉ bị chóng mặt hay gì thôi, nhưng mà sau hỏi lại mọi người thì biết là nó bị rung lắc tòa nhà thì cũng khá là hốt. Thế là phi ra chạy xuống dưới luôn. Thì thấy mọi người đang ùn ùn từ các
Tòa này phi ra hết. Thậm chí, một số công nhân đang làm việc tại công trình xây dựng chung cư Sun Grand City Ancora tại số 3 Lương Yên còn cảm nhận thấy tòa nhà có sự dịch chuyển.
Có rung lắc mà rung độ khoảng 15 giây gì đó. Nhưng mà hai lần.
Một số người dân sống trên phố Lương Yên thì lại cho rằng sự rung lắc này đã xảy ra một thời gian dài và cho đến hôm nay mới cảm nhận rõ nhất.
Đang đêm ngủ nằm trên giường này.
Nó cũng rung lắc như này, đang ngủ mà nó tỉnh giấc ngủ lại luôn.
Ngay khi sự việc xảy ra, cơ quan chức năng và chính quyền địa phương đã có mặt để phong tỏa hiện trường.
Lực lượng cứu hộ, cứu nạn và phòng cháy chữa cháy cũng được huy động để đảm bảo an toàn cho người dân.
Tại công trình xây dựng, nhiều công nhân vẫn đang làm việc bình thường.
Còn tại một số khu vực khác như Eco Park, khu đô thị Times City và một số khu vực cũng xảy ra hiện tượng rung lắc nhưng chỉ ở các công trình cao tầng.
Trung tâm báo tin động đất và cảnh báo sóng thần, Viện Vật lý Địa cầu thuộc Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam đã theo dõi sát trận động đất xảy ra tại khu vực biên giới tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Tuy nhiên, liệu trận động đất này có liên quan gì tới hiện tượng rung chấn ở Hà Nội hay không thì cần nghiên cứu và đánh giá thêm.